Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, để thực hiện nâng cấp mở rộng sân bay Điện Biên Phủ, Điện Biên sẽ phải thu hồi đất của 1.237 gia đình, cá nhân và tổ chức.
Ubnd tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo các ngành khẩn trương giả soát, xây dựng phương án di dân, tái định cư cho các hộ dân có đất bị thu hồi.
Tại kỳ họp thứ 11, kỳ họp bất thường do Hội đồng Nhân dân tỉnh Điện Biên khóa 14 tổ chức ngày 26 tháng 8.
Hội đồng Nhân dân tỉnh đã thông qua các phương án đầu tư xây dựng điểm tái định cư số 1 và số 3 trong dự án nâng cấp sân bay Điện Biên Phủ.
Theo đó, điểm tái định cư số 1 có diện tích khoảng 12,53 hectare, tái định cư số 3 có tổng diện tích khoảng 4,75 hectare với tổng mức đầu tư gần 351 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2019 và hoàn thành vào năm 2021.
Với điểm tái định cư số 2 và số 4, cơ quan chức năng tỉnh Điện Biên đang tiếp tục các bước khảo sát, xây dựng.
Vận động nhân dân ủng hộ.
Để dự án sớm hoàn thành.